Cộng sản Việt Nam năm 1930 đến khi chiến thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, những thành tựu đạt được trong phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, đồng thời giới thiệu những khoảnh khắc đẹp về đất nước, con người Việt Nam trên khắp mọi miền Tổ quốc sau 73 năm hòa bình, độc lập với các chủ đề phát huy thành quả cách mạng tháng 8 năm 1945 trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước, Việt Nam mến yêu và thành phố mang tên Bác, khát vọng vươn cao.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện chào mừng kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 2018 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam 2 tháng 9 năm 1945, 2 tháng 9 năm 2018.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 10 tháng 9.
Vừa qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Mẹ Việt Nam anh hùng và trao tặng huy hiệu Đảng đợt mùng 2 tháng 9 cho 116 đảng viên.
Trong đợt này, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng có hai mẹ được Chủ tịch nước truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước, mẹ Việt Nam anh hùng là mẹ Nguyễn Thị Nhung và mẹ Trần Thị Khi.
Việc truy tặng danh hiệu cao quý Mẹ Việt Nam anh hùng là ghi nhận tôn vinh của Đảng và Nhà nước.
Đối với công lao và sự hy sinh to lớn của các mẹ cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Nhân dịp này, đã có 116 đồng chí được trao huy hiệu 70, 65, 60, 55, 50, 45, 40 và 30 năm tuổi Đảng.
Đây là sự ghi nhận quá trình phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện lâu dài của các đảng viên, là sự tôn vinh của Đảng đối với công lao đóng góp của các đồng chí cho Đảng và nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, hòa chung trong không khí của ngày Tết độc lập, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa nhiều ngôi trường mới vào sử dụng và tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2018-2019.
Đây là niềm vinh dự và là niềm vui lớn của cán bộ, giáo viên và học sinh trước thềm năm học mới.
Tại trường Trung học cơ sở Cửu Long, quận Bình Thạnh, hơn 700 học sinh và cán bộ giáo viên đã hân hoan chào đón năm học mới và lễ khánh thành ngôi trường mới khang trang hiện đại.
Với nguồn kinh phí đầu tư hơn 40 tỷ đồng, gồm 3 tầng với 20 phòng học.
Điều này thể hiện sự quan tâm của Đảng bộ, chính quyền thành phố đối với sự nghiệp trồng người.
Để đáp ứng nhu cầu học tập cho học sinh trong năm học mới, thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư gần 2.500 tỷ đồng, xây dựng gần 1.500 phòng học.
Trong đó có 900 phòng học mới, đồng thời tiến hành tuyển dụng bổ sung gần 5.000 giáo viên mới ở tất cả các cấp học, phục vụ cho nhiệm vụ giảng dạy trong năm học mới.
chỉ còn vài ngày nữa năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
2018-2019 sẽ chính thức khai giảng.
Cùng với cả nước, đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho năm học mới tại các trường học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều đã sẵn sàng.
Nhằm bảo đảm hoạt động dạy và học đạt chất lượng cao, để ngày tựu trường đi vào nề nếp.
Trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu những buổi học đầu tiên với những giờ sinh hoạt lớp và tổ chức các hoạt động ngoại khóa để khởi động cho năm học mới.
Số lượng tuyển sinh ổn định hàng năm luôn ở mức từ 1.500 đến 1.600 học sinh.
Nên cơ sở vật chất, trang thiết bị và đội ngũ giáo viên luôn bảo đảm cho công tác dạy và học.
Đối với số lượng bàn ghế xuống cấp, nhà trường đã thay mới từ nhiều nguồn hỗ trợ.
Tại tỉnh Hậu Giang, đến thời điểm này, nhìn chung tất cả các trường học trên địa bàn tỉnh đã chuẩn bị chu đáo cho công tác tựu trường và khai giảng năm học mới 2018-2019.
Toàn tỉnh có 340 trường học từ bậc học mầm non cho đến trung học phổ thông.
năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Toàn tỉnh dự kiến sẽ huy động trẻ học sinh cấp học mầm non cho đến trung học phổ thông là 160 học sinh.
Trong dịp hè, các trường trên địa bàn tỉnh đã làm tốt công tác bảo quản cơ sở vật chất.
Duy tu sửa chữa nhỏ các hư hỏng, đáp ứng tốt các nhu cầu cho khai giảng năm học mới.
Bắt đầu từ chiều ngày 31 tháng 8, dù chưa chính thức nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhưng rất nhiều người lao động đang làm việc.
Sinh sống ở Hà Nội đã đổ ra các bến xe để về quê nghỉ lễ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ghi nhận vào lúc 15 giờ chiều ngày 31 tháng 8 tại bến xe nước ngầm, lượng khách đổ về mỗi lúc một đông.
Vì thời tiết nắng nóng nên nhiều hành khách tỏ ra khá mệt mỏi.
Theo đại diện các bến xe cho biết, đợt nghỉ mùng 2 tháng 9 năm nay, xe sẽ không quá tải.
Vì thời gian nghỉ chỉ 3 ngày và lượng sinh viên chưa nhập học.
Bên cạnh đó, các bến xe đồng loạt tăng số chuyến vận chuyển khách trong dịp lễ.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân, đảm bảo không có tình trạng nhà xe tăng giá vé.
Tuy nhiên vẫn có trường hợp nhiều hành khách không mua được vé dù đã đặt trước.
Càng về cuối ngày, lượng người và phương tiện giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ thủ đô.
Để đảm bảo trật tự và an toàn giao thông tại các bến xe.
Thành phố Hà Nội đã huy động nhiều lực lượng như kiểm soát dân sự, cảnh sát cơ động, công an phường.
Cảnh sát giao thông để phân luồng giao thông, kịp thời giải tỏa khi ủn tắc.
Thưa quý vị và các bạn, để tăng cường công tác bảo đảm an toàn, an ninh, chất lượng dịch vụ hàng không.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2018, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã có những biện pháp cụ thể.
Nhằm đảm bảo hoạt động tại cảng được thông suốt, đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân.
Theo thống kê của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, trong 8 tháng năm 2015.
Lượng hành khách đi và đến tại cảng đã tăng từ 12 đến 15%.
trong khi đó lượng hàng không quốc tế nội bài đã tăng từ mười hai đến mười năm
hàng hóa hành lý tăng gần hai mươi so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy
Có thể thấy, tần suất di chuyển bằng phương tiện hàng không của người dân ngày càng lớn, đặc biệt là khách du lịch.
Trước tình hình đó, yêu cầu đảm bảo an toàn, an ninh hàng không trong các ngày lễ lớn như Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cũng như duy trì các dịch vụ hàng hóa, nhu cầu đi lại hành khách được thông suốt trong dịp này là đặc biệt quan trọng.
Ngay từ những trước thời điểm những ngày lễ Tết, chúng tôi đã phải có kế hoạch.
Cụ thể.
Thứ nhất là về nguồn hàng, chuẩn bị nguồn hàng rồi phong phú, phong phú về chất lượng, về số lượng phong phú.
Và chuẩn bị cô số là dự phòng tương đối lớn để đáp ứng kịp thời cho nhu cầu của hành khách đi và đến.
Yếu tố thứ hai, biện pháp thứ hai là tăng cường công tác giám sát quản lý các cấp trong dịp lễ Tết.
Đáp ứng được cái yêu cầu phục vụ cũng như là cái công tác đảm bảo an ninh hàng không.
Thì không phải là chúng tôi có thể ngay lập tức tuyển dụng hay là bổ sung được cái số lượng nhân viên.
Cũng như là số lượng máy móc trang thiết bị.
Duy nhất là bằng cách là chúng tôi cũng phải huy động cán bộ chiến sĩ là làm tăng giờ, tăng ca.
Rồi thì là chúng tôi cũng chủ động là điều tiết, bố trí ca kíp làm sao cho hợp lý nhất.
Và phát huy được cái hiệu quả cao nhất và phục vụ được tốt nhất cho hành khách cũng như là cái hoạt động hàng không diễn ra tại cảng.
Riêng kỳ nghỉ Quốc khánh năm nay, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã tăng cường lực lượng túc trực 24 trên 24.
Đáp ứng tối đa tần suất hoạt động của cảng, bảo đảm nhu cầu đi lại của nhân dân trong thời gian nghỉ lễ phù hợp với năng lực của cảng.
Và không tăng giá vé khai thác.
Dịp kỳ nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì cái đấy là theo quy luật về thị trường.
Thì điều này chúng tôi cũng đã chủ động và đề ra cái biện pháp cụ thể, đồng thời là tăng cường về công tác phối hợp.
Chúng tôi đã có một cái phân công đối với các đơn vị trong vấn đề là tăng cường cái lực lượng trực 24 trên 24.
Và đặc biệt là những cái thời gian về ban đêm hoặc là sáng sớm, hoặc là những khi mà thời tiết có nhiều vấn đề phức tạp.
Thì chúng tôi đều đã được tăng cường và giải quyết đáp ứng được cái yêu cầu của các hoạt động của các chuyến bay đi và đến.
Đồng thời là cũng là cái chất lượng của hành khách.
Cùng với đó, cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng duy trì, phối hợp với các đơn vị mặt đất.
Hải quan thống nhất và triển khai phương án phối hợp, tăng cường nhân lực, trang thiết bị, triển khai tăng tốc độ băng tải hành lý.
Đồng thời, thực hiện điều phối và giám sát trực tiếp để phục vụ cho các chuyến bay trong dịp cao điểm Quốc khánh.
Rút ngắn thời gian trả hành lý cho hành khách, nhất là các chuyến bay quốc tế đến có lượng hành khách tăng đột biến.
Do nhu cầu đi lại của người dân tăng cao trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, chính vì thế giá thuê xe tự lái cũng tăng cao đột biến.
Đến thời điểm này, mặc dù giá cho thuê xe cao hơn gấp vài lần giá bình thường, nhưng cũng không có xe tự lái để thuê.
Trước ngày nghỉ lễ, hầu hết các cửa hàng cho thuê xe tự lái đã được khách đặt từ trước đó nhiều tuần.
Kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài tới 3 ngày, do vậy nhu cầu thuê xe tự lái để về quê hay đi du lịch tăng mạnh.
Cầu tăng cao nhưng nguồn cung có hạn dẫn đến tình trạng khan hiếm.
Hàng năm thì tôi vẫn thuê xe để.
Đưa gia đình về quê nội thăm ông bà và họ hàng.
Nhưng năm nay thì tôi có tìm hiểu cái thị trường thuê xe năm nay.
Giá cả rất là đắt mà tôi hỏi rất nhiều nơi còn cháy cả xe, không có xe để thuê.
Mọi năm là tôi thuê trung bình từ 4 đến, ngày thường tôi thuê trung bình từ 4 đến 500 một ngày.
Nhưng mà vào dịp ngày Quốc khánh này thì có những nơi lên tới đắt gấp 3, gấp 4 lần mà vẫn còn cháy cả xe.
Những ngày lễ lớn như mùng 2 tháng 9 là dịp lý tưởng.
Để các gia đình lên kế hoạch đi chơi.
Nhưng để chọn những địa điểm cho thuê xe tự lái uy tín là điều khó khăn.
Không ít khách hàng khi thuê xe tự lái không làm hợp đồng hoặc không chụp lại những hư hỏng của xe.
Nên khi trả xe đã bị bên cho thuê đẩy mức phí lên cao.
Về những người mà thuê xe thì cũng nên cũng tư vấn cho mọi người rằng là cũng nên trước khi thuê mình cũng nên làm hợp đồng rõ ràng.
Và chụp hình lại những cái vết xước hai thành xe và cản trước cả sau.
Nhiều khi nó là.
Vết xước cũ rồi là nhiều khi chủ xe bên cho thuê người ta cũng không kiểm tra hết.
Nhiều khi cũng không phải do lỗi mình mà do vết xước cũ mà người ta cũng trừ tiền.
Mà trừ là trừ rất nhiều chứ không phải cái trừ theo cái góc độ là mình sơn xong.
Vì nếu mà có vết sơn đấy, cả một cái cản thì cũng chỉ có 500 nghìn thôi.
Nhưng mà người ta sẵn sàng vết xước rất nhỏ người ta trừ hẳn 500.000 luôn hay 1 triệu luôn.
Mà những cái đền bù đấy là không được thỏa thuận trước.
Toàn bộ là do bên cho thuê áp đặt hết.
Nếu như vào ngày bình thường, giá xe tự lái chỉ vào khoảng
Tới 800 ngàn đồng, thì vào các dịp lễ như thế này, giá có thể lên đến 2 triệu đồng.
Tức là tăng khoảng gấp đôi, gấp ba lần so với ngày thường, chưa kể chi phí xăng xe đi lại.
Bên cạnh đó, thường những người thuê xe là mới lái hoặc ít lái.
Nên khó tránh va chạm trong dịp lễ do mật độ giao thông cao.
Để tránh những thiệt hại không đáng có, người thuê xe cần cẩn trọng khi tham gia giao thông.
Nhất là những nơi có địa hình phức tạp và những nơi có mật độ dân cư đông.
Tiếp theo chương trình.
Kho bạc nhà nước từ chối thanh toán 32 tỷ đồng trong 8 tháng năm 2015.
Người truyền cảm hứng cho công chúng từ những bức ảnh.
Thưa quý vị và các bạn, tại thành phố Đà Nẵng, tình trạng xe khách du lịch.
Mang biển số nước ngoài trá hình đã và đang khiến cho môi trường kinh doanh.
Vận tải du lịch của Đà Nẵng cạnh tranh.
Thiếu công bằng và có thể xảy ra nhiều hệ lụy khó lường.
Do đó, UBND thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch để kiểm tra xe ô tô vận chuyển hành khách.
Bằng biển kiểm soát nước ngoài đang hoạt động trên địa bàn, nhất là trong dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Theo đó, các cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm tra các tổ chức cá nhân.
Đang hoạt động vận tải hành khách bằng phương tiện xe ô tô mang biển kiểm soát nước ngoài.
Tại các điểm du lịch, bãi đỗ xe, trạm dừng nghỉ và điểm đỗ khách sạn các tuyến.
Đường bộ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã giao tổ kiểm tra liên ngành tiến hành kiểm tra xử lý các doanh nghiệp cá nhân.
Hoạt động xe trá hình trên địa bàn và yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Phân công một phó giám đốc sở lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ.
Theo kế hoạch thì tổ liên ngành sẽ tiến hành kiểm tra từ ngày 30 tháng 8 năm.
2018 cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018. Lực lượng tham gia.

Kiểm tra, tổ kiểm tra sẽ tổng hợp báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân thành phố và lãnh đạo các sở về kết quả.
Kiểm tra, kiến nghị đề xuất các giải pháp nhằm chấn chỉnh, tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô, vận tải khách liên vận quốc tế.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định tại Nghị định 46 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt. Ngoài ra sẽ áp dụng các hình thức xử phạt bổ sung là tạm giữ cái giấy phép lái xe, là phù hiệu, cũng như là đề xuất cơ quan có thẩm quyền để thu hồi giấy phép kinh doanh. Công tác tăng cường thanh tra kiểm tra xe khách biển số nước ngoài trá hình nói riêng.
và hoạt động giao thông vận tải nói chung.

Với tiềm năng và lợi thế về đất đai, khí hậu, tỉnh Sơn La đang có nhiều sản phẩm nông nghiệp.
Cho giá trị kinh tế cao như na mai sơn, nhãn sông Mã, mận Mộc Châu, cam Phú Yên.
Tuy nhiên, hiện nay các sản phẩm này mới chỉ dừng lại ở mức tiêu thụ tại một số tỉnh.
Địa phương và siêu thị nhỏ, chưa kết nối tiêu thụ rộng rãi tại các thị trường trong cả nước.
Cũng như các siêu thị lớn.
Nhằm đẩy mạnh kết nối cung cầu tiêu thụ, giải pháp căn cơ trước mắt của Sơn La chính là.
Các sản phẩm của người nông dân phải đạt chuẩn, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, phải kết nối được doanh nghiệp với người nông dân và nhà khoa học.
Nhằm khẳng định nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Có các chế độ chính sách đồng hành cùng người nông dân để khuyến khích sức sản xuất.
Và quan tâm đầu tư về cơ sở hạ tầng, áp dụng khoa học kỹ thuật sau thu hoạch.
Để sản phẩm bảo đảm về mẫu mã và chất lượng.
Tại Sơn La, Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La tổ chức hội nghị đẩy mạnh xuất khẩu các sản phẩm nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2018.
Hội nghị đã nhận được sự tham gia đông đảo của đại biểu các tỉnh, địa phương trong cả nước và nước ngoài.
Thông qua đó, với sự thảo luận của đại diện các bộ ngành, tập đoàn kinh tế, các doanh nghiệp.
Đã đề ra nhiều giải pháp để từng bước khẳng định sự có mặt của nông sản Sơn La trên thị trường.
Hết sức quan trọng trong thời gian tới là tỉnh Sơn La sẽ tập trung cao để tổ chức chỉ đạo triển khai. Cái thứ nhất là rà soát lại cái quy hoạch các cái sản phẩm nông nghiệp, nhất là các loại quả gắn với yêu cầu của thị trường và theo cái hướng là đẩy mạnh cái xuất khẩu sang các cái thị trường, thực hiện tốt cái quy trình sản xuất nông nghiệp an toàn. Và quy trình này thì phải được triển khai rộng rãi, nâng cao cái nhận thức trách nhiệm của các cái hộ, các hợp tác xã, các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp và.
Sơn La là vùng đất có nhiều tiềm năng lợi thế để phát triển các sản phẩm nông nghiệp.
Với chủ trương mở rộng đầu tư, tỉnh Sơn La luôn chào đón các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Để đẩy mạnh tiêu thụ và xuất khẩu nông sản trên địa bàn.
Qua đó hướng tới xuất khẩu đi thị trường các nước trên thế giới, tiến tới xây dựng thương hiệu nông sản Sơn La.
Hội nghị là cơ hội để nhằm đẩy mạnh hoạt động quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm nông sản an toàn tới người tiêu dùng.
Cung cấp thông tin về sản xuất, sản phẩm nông sản đã có thị trường và tiềm năng xuất khẩu.
Theo báo cáo từ Kho bạc Nhà nước, tính đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Toàn hệ thống từ chối thanh toán khoảng 32 tỷ đồng.
Bao gồm cả vốn đầu tư xây dựng cơ bản và vốn chi thường xuyên.
Cụ thể, trong chi đầu tư xây dựng cơ bản, toàn hệ thống đã từ chối thanh toán.
ước khoảng 21,5 tỷ đồng.
Do chủ đầu tư đề nghị thanh toán khối lượng phát sinh chưa được phê duyệt.
Một số khoản chi chưa đủ hồ sơ theo quy định.
Trong chi thường xuyên, toàn hệ thống đã phát hiện hơn 7.600 khoản chi chưa đủ thủ tục theo quy định.
Đã yêu cầu bổ sung các thủ tục cần thiết và số tiền thực, từ chối thanh toán là 10,5 tỷ đồng.
Tính từ đầu năm đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2018.
Toàn hệ thống kho bạc nhà nước đã thực hiện kiểm soát ước đạt gần 522 tỷ đồng.
Đạt hơn 53 dự toán chi thường xuyên của ngân sách nhà nước qua kho bạc nhà nước.
Không bao gồm chi trả nợ, viện trợ, chi bổ sung quỹ dự trữ tài chính, dự phòng.
Thiết thực hưởng ứng hoạt động chào mừng kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2018 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2018 đã và đang được tiến hành rộng rãi.
Trong cả nước, Thư viện Quốc gia Việt Nam đã tổ chức trưng bày hơn 300 tư liệu.
Gồm sách, báo, tạp chí về những sự kiện trọng đại của dân tộc.
Trưng bày được sắp xếp theo bốn nội dung: những ngày cách mạng tháng 8 lịch sử, cách mạng tháng 8.
Thắng lợi vĩ đại đầu tiên của cách mạng Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm một nghìn chín.
Kỷ nguyên mới của độc lập dân tộc và có một Việt Nam như thế.
Bộ sưu tập các tư liệu được lựa chọn đã mang tới cho công chúng và bạn đọc những thông tin hữu ích.
Những hiểu biết sâu sắc về tầm vóc của Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam. Qua đó, càng biết ơn vô hạn đối với công lao của Bác Hồ vĩ đại.
Người đã có công tìm ra con đường duy nhất đúng để giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp.
Giải phóng xã hội và giải phóng con người. Trưng bày diễn ra từ nay đến hết ngày 17 tháng 9 năm 2018.
Tại Thư viện Quốc gia Việt Nam, 31 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhằm hướng tới kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Bảo tàng.
Phụ nữ Việt Nam phối hợp với câu lạc bộ phóng viên ảnh Hà Nội tổ chức triển lãm ảnh.
Sắc màu cuộc sống giới thiệu 40 bức ảnh của họa sĩ Lê Bích, triển lãm trưng bày.
Tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2018.
Bức ảnh trưng bày trong triển lãm là 40 câu chuyện với những góc nhìn.
Những khoảnh khắc đầy màu sắc, khắc họa về con người, về cuộc sống của người phụ nữ Việt Nam.
Một cách chân thực, gần gũi và đầy sức sống, phản ánh sinh động cuộc sống bình dị hàng ngày.
Hàng giờ của phụ nữ Việt Nam. Ẩn sâu trong mỗi bức ảnh là vẻ đẹp lao động cùng phẩm chất.
Chịu thương chịu khó của phụ nữ khắp các tỉnh thành trên đất nước hình chữ S, bình dị, gần gũi.
Mà tràn đầy năng lượng, căng tràn sức sống. Đây là những bức ảnh đầu tiên được tác giả Lê Bích.
Giới thiệu đến công chúng.
Chụp gần đây nhất là mới chụp hồi tháng 7 năm 2018, bộ ảnh này thực hiện trong 12 năm và tôi đã đi hết khoảng hơn 50 tỉnh thành và đi khoảng 300 làng nghề thủ công truyền thống.
Đối với tôi, trở ngại nhất là thuyết phục nhân vật của mình cho chụp ảnh.
Thì cái đấy là trong vấn đề là nghiệp vụ báo chí thì rất là khó khăn.
Bởi vì là những người phụ nữ thì không ai muốn là đưa cái thân phận mình ở trong cái môi trường làm việc rất là xấu xí.
Ăn mặc những cái bộ bảo hộ rất là bẩn.
Thế mình phải thuyết phục họ là đây là trong những cái cần mẫn như thế.
Trong những cái vất vả như thế nhưng có cái vẻ đẹp ẩn sâu ở trong đấy.
Và mình cũng may là một số người ta hiểu tôi.
Đối với tôi thì đây là một cái triển lãm rất đẹp.
Với tư cách là người đã đi rất nhiều nước trên thế giới.
Và tôi cảm nhận được cái giá trị của bức ảnh này.
Giá trị của nó là không phải chỉ ở vẻ đẹp mỹ thuật.
Mà điều quan trọng hơn nữa là nó thể hiện được cái tâm hồn.
Cốt cách và sức mạnh cả trí tuệ.
Lẫn hình thể của người phụ nữ Việt Nam.
Trong buổi khai mạc triển lãm.
Tác giả Lê Bích đã tặng bản quyền 40 bức ảnh này.
Cho Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Với mong muốn những bức ảnh sẽ tiếp tục phát huy giá trị.
Không chỉ được lưu giữ mà còn truyền cảm hứng cho công chúng.
Để mỗi người thêm trân trọng những con người lao động chân chính.
Thưa quý vị và các bạn.
Để đáp ứng nhu cầu của các khán giả.
Theo dõi các trận đấu bóng đá của ASEAN 2018.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp sóng trực tiếp.
Trận đấu tranh huy chương đồng giữa Olympic Việt Nam và Olympic UAE.

15 giờ và trận chung kết giữa Olympic Nhật Bản.
Gặp Olympic Hàn Quốc vào lúc 18 h 30 ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Vì vậy, chương trình thời sự lúc 18h30 ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Của Truyền hình Nhân dân sẽ được phát sóng vào lúc 22 h cùng ngày.
Kính mong quý vị thông cảm.
Còn bây giờ, chương trình xin được tiếp tục với phần tin quốc tế đáng chú ý.
Trong phần tin quốc tế, IAEA khẳng định Iran vẫn tuân thủ thỏa thuận hạt nhân.
Argentina tăng lãi suất ngân hàng để vực dậy đồng peso.
Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc gia IAEA vừa công bố báo cáo khẳng định Iran vẫn đang tuân thủ các điều khoản.
Trong thỏa thuận hạt nhân ký kết năm 2015, bất chấp tương lai bấp bênh của thỏa thuận này sau khi Mỹ rút lui.
Báo cáo nêu rõ IAEA vẫn có thể tiếp cận tất cả các địa điểm và cơ sở hạt nhân của Iran mà IAEA cần tới thị sát.
Tuy nhiên, cơ quan này cũng kêu gọi Iran cần chủ động và kịp thời hợp tác trong việc cung cấp quyền tiếp cận này cho IAEA.
Cũng theo báo cáo, kho dự trữ urani được làm giàu ở mức thấp và nước nặng của Tehran đã tăng nhẹ so với báo cáo hồi tháng 5.
Nhưng vẫn trong mức giới hạn cho phép quy định trong thỏa thuận ký giữa Tehran và nhóm P5+1 hồi năm 2015.
Báo cáo trên của IAEA được công bố trong bối cảnh thỏa thuận hạt nhân đang trên bờ vực đổ vỡ sau khi Mỹ rút lui.
Đồng thời tái áp đặt một loạt đòn trừng phạt đơn phương nghiêm ngặt đối với Iran, gây ảnh hưởng lớn tới nền kinh tế quốc gia Hồi giáo này.
Tehran cảnh báo có thể từ bỏ thỏa thuận hạt nhân với các cường quốc nếu thỏa thuận này không phục vụ các lợi ích của Tehran sau khi Mỹ rút lui.
Ngân hàng Trung ương Argentina vừa thông báo tăng lãi suất cơ bản lên 60% nhằm vực dậy đồng nội tệ peso đang trên đà lao dốc.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh chính phủ Argentina đang cố gắng trấn an các thị trường về khả năng thanh toán của nước này.
Theo Ngân hàng Trung ương Argentina BCRA, quyết định nâng lãi suất được đưa ra nhằm đối phó với tình hình tiền tệ hiện nay.
Cũng như nguy cơ gia tăng lạm phát sau khi đồng peso tiếp tục mất giá trong những ngày gần đây.
Lãi suất ngân hàng được ấn định ở mức 45% hồi đầu tháng này.
Đồng peso đã giảm khoảng hơn 15% trong phiên giao dịch sáng ngày 30 tháng 8, xuống mức thấp kỷ lục.
Bất chấp nỗ lực chung của chính phủ Argentina và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhằm ổn định các thị trường.
Trước đó ngày 29 tháng 8, Tổng thống Argentina Mauricio Macri cho biết.
IMF đã đồng ý đẩy nhanh tiến độ giải ngân gói viện trợ cho nước này nhằm hỗ trợ chương trình thắt lưng buộc bụng của chính phủ.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh tình hình trên các thị trường tài chính và tiền tệ của quốc gia Nam Mỹ này.
Đang rất bấp bênh do những lo ngại nguy cơ lạm phát, suy thoái kinh tế và thâm hụt ngân sách.
Bộ Quốc phòng Trung Quốc vừa cho biết.
Nước này đã thử nghiệm thành công tàu sân bay đầu tiên được chế tạo trong nước có tên gọi là Type 001A.
Theo Bộ Quốc phòng Trung Quốc, những ngày gần đây, tàu sân bay mang số hiệu Type 001A.
Đã thực hiện các chuyến đi thử trên biển để kiểm tra các thiết bị và hệ thống trên tàu.
Cuộc thử nghiệm được đánh giá là an toàn và thành công.
Tàu sân bay Type 001A được hạ thủy vào tháng 4 năm 2000.
Tàu dài 315 mét, có lượng giãn nước 65.000 tấn và có thể chở theo 30 máy bay chiến đấu.
Giới chuyên gia Trung Quốc cho rằng tàu sân bay này có thể sẵn sàng hoạt động vào năm 2020.
Và đây sẽ là tàu sân bay thứ hai của lực lượng hải quân nước này.
Hiện Trung Quốc đang sở hữu một tàu sân bay là tàu Liêu Ninh.
Tàu này được tân trang sau khi mua lại của Ukraine và được đưa vào sử dụng năm 2009.
Tàu Liêu Ninh dài khoảng 304 mét và có lượng giãn nước 60.000 tấn.
Hãng nước ngọt có ga nổi tiếng thế giới Coca-Cola vừa nhất trí.
Mua chuỗi cửa hàng cà phê lớn thứ hai thế giới Costa của Anh.
Với giá trị doanh nghiệp 5,1 tỷ đô la Mỹ.
Trong một tuyên bố, tập đoàn Whitbread của Anh cho biết.
Ban lãnh đạo tập đoàn đều nhất trí với thương vụ trên vì nó đem lại lợi ích tốt nhất cho các cổ đông.
Theo đó, với thỏa thuận trên, Coca-Cola sẽ tiếp quản 4.000 cửa hàng cà phê Costa tại Anh và trên khắp châu Âu.
Việc Coca-Cola mua lại Costa cho thấy hãng này đang nỗ lực chuyển hướng kinh doanh từ nước uống có ga.
Sang các loại đồ uống có lợi hơn cho sức khỏe nhằm tăng lượng khách hàng có ý thức đối với sức khỏe của mình.
Giám đốc điều hành Coca-Cola James Quincey cho biết.
Hãng này chưa có thương hiệu toàn cầu nào đối với sản phẩm đồ uống nóng.
Do đó, việc thâu tóm thương hiệu cà phê nổi tiếng Costa sẽ giúp Coca-Cola dễ dàng tiếp cận thị trường này.
Whitbread được biết đến là tập đoàn khách sạn lớn nhất tại Anh.
Đã mua lại Costa hồi năm 1995 với giá 19 triệu bảng khi chỉ có 39 cửa hàng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.